Đến nay, thành phố Hải Phòng đã 3 lần tổ chức đối thoại trực tiếp giữa doanh nghiệp và lãnh đạo thành phố vào ngày mùng 10 hàng tháng.
Thực tế bước đầu cho thấy đây là cách làm hay, mang lại hiệu quả thiết thực mà nhiều doanh nghiệp trên địa bàn mong đợi bấy lâu.
Đây là cuộc đối thoại trong tháng 11 vừa diễn ra, số lượng doanh nghiệp cũng đã giảm đi đáng kể so với hai kỳ đối thoại trước.
Nguyên nhân là do các vướng mắc kiến nghị của doanh nghiệp đã được giải quyết, giải đáp hoặc trả lời thấu đáo.
Qua 3 tháng mà thành phố nghe ý kiến và đối thoại doanh nghiệp thì tôi thấy cái khối lượng công việc mà vướng mắc của các doanh nghiệp đã có sự giải quyết và chuyển biến rất là tốt.
Các sở ban ngành đã cùng vào cuộc và các doanh nghiệp đã thấy rất là phấn khởi.
Khi mà được chia sẻ trên nghị trường một lần có ý kiến thì các sở ban ngành đều có cái lắng.
Nghe và đồng thuận và giải quyết, tôi thấy là cái việc này là rất khoa học mà cần phải nhân rộng trong thời gian tới.
Bắt đầu từ tháng 9, UBND thành phố Hải Phòng cùng các cấp ngành địa phương có liên quan đã tổ chức đối thoại với doanh nghiệp vào ngày mùng 10 hàng tháng để giải quyết trực tiếp các ý kiến, kiến nghị và những vướng mắc liên quan.
Tại các cuộc đối thoại, doanh nghiệp và đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã trao đổi những ý kiến kiến nghị, những khó khăn bức xúc nảy sinh trong quá trình hoạt động, những bất đồng.
Trong cách giải quyết của các sở ngành địa phương và thậm chí là của cả lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Qua đó, việc truy vấn trách nhiệm của các cấp chính quyền, các ban ngành chức năng và trách nhiệm của chính doanh nghiệp cũng được đưa ra cụ thể, rõ ràng và thời hạn giải quyết cũng được ấn định.
Tạo niềm tin cho các doanh nghiệp vào sự đồng hành của các cấp chính quyền trong phát triển.
Cái cuộc đối thoại ba lần hôm nay là từ tháng 9, tháng 10, tháng 11 thì tôi thấy rằng là.
Ủy ban thành phố và các đồng chí lãnh đạo Ủy ban thành phố là tiếp thu các ý kiến kiến nghị của doanh nghiệp và các ngành, sở ngành cũng rất là kịp thời và chỉ đạo.
Nhất là đồng chí Chủ tịch Ủy ban thành phố và các đồng chí lãnh đạo Ủy ban thành phố là chỉ đạo rất là kịp thời, sát sao và giải quyết những cái vướng mắc của doanh nghiệp.
Việc tổ chức đối thoại trực tiếp hàng tháng với doanh nghiệp của lãnh đạo thành phố Hải Phòng không chỉ giải quyết nhanh gọn, hiệu quả các ý kiến kiến nghị của doanh nghiệp.
Mà còn là cơ sở để đánh giá chất lượng, đôn đốc, chấn chỉnh công việc của cán bộ.
Các sở ban ngành địa phương trong thực hiện xây dựng chính quyền kiến tạo, liêm chính, hành động và phục vụ.
Qua đó củng cố tạo niềm tin và động lực khuyến khích doanh nghiệp mạnh dạn đầu tư, phát triển, góp phần vào sự nghiệp phát triển chung của thành phố và đất nước.